Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã làm việc với tỉnh Thanh Hóa về tình hình thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước năm 2011, thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao những kết quả tỉnh Thanh Hóa đã đạt được trong giai đoạn 2011-2020, kinh tế xã hội đã có những bước phát triển vượt bậc. Tuy nhiên, chỉ số cạnh tranh cấp tỉnh, chỉ số về mức độ hài lòng của người dân còn thấp so với bình quân của cả nước.
Đồng chí Phạm Minh Chính lưu ý, tỉnh Thanh Hóa cần xây dựng cán bộ đủ 3 độ tuổi, trong đó chú ý cơ cấu trẻ, dân tộc và nữ để chuẩn bị nhân sự cho Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Thanh Hóa nhiệm kỳ tới. Thanh Hóa cũng cần tăng cường hợp tác công tư để huy động nguồn vốn và ưu tiên đầu tư cho các vùng còn kém phát triển.